Liên quan đến tiến trình điều tra vụ tàu vũ trụ Luna 25 của Nga gặp nạn vào hồi trung tuần tháng trước.
Mới đây thì tàu quỹ đạo trinh sát mặt trăng của cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA vừa phát hiện một hố trũng mới trên bề mặt mặt trăng.
Nhiều khả năng là nơi mà tàu Luna 25 đã gặp sự cố.
Trong tuyên bố, NASA nêu rõ hố trũng mới nằm gần vị trí va chạm ước tính của tàu Luna 25.
Nên nhóm tàu của cơ quan này đang bay trên quỹ đạo mặt trăng kết luận rằng nhiều khả năng cấu trúc này do tàu Luna 25 tạo thành.
Và thay vì một vật thể va chạm tự nhiên gây ra. Luna 25 là tàu vũ trụ thăm dò mặt trăng của Nga.
Con tàu này đã va chạm với bề mặt mặt trăng sau khi gặp sự cố trong quá trình chuẩn bị hạ cánh hôm 19 tháng 8.
Sứ mệnh của Luna 25 là thử nghiệm các công nghệ hạ cánh mềm xuống vùng cực mặt trăng.
Và tiến hành các nghiên cứu cấu trúc bên trong cũng như khám phá các nguồn tài nguyên.
Trong đó có nước.